Đến nay, toàn tỉnh Cà Mau đã có 8 xã của 6 huyện trên địa bàn có dịch tả lợn châu Phi.
Ngành chức năng đã tiến hành tiêu hủy tổng số hơn 250 con lợn của 37 hộ dân có dịch bệnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch lan rộng, ngành chuyên môn đang tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Ban hành kế hoạch 100 ngày để phòng chống, ngăn chặn dịch.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, công tác chống dịch đã và đang được triển khai khẩn trương.
Chặt chẽ và nghiêm túc. Các địa phương tổ chức kiểm soát, chốt chặn việc vận chuyển thịt lợn 24 trên 24 giờ.
Phun xịt và cấp thuốc tiêu độc sát trùng xung quanh khu vực ổ dịch đúng theo quy định.
Nâng cao công tác tuyên truyền đến từng hộ chăn nuôi.
Theo kế hoạch trong 3 tháng, giảm tới mức thấp nhất đàn lợn thịt để giảm nhẹ việc bệnh có nguy cơ lây lan.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau cũng vừa thống nhất tiêu hủy lợn bị dịch tả bằng phương pháp đốt trước khi chôn lấp.
Hiện dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện ở 12 trên 13 tỉnh thành phố trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Chỉ còn tỉnh Bến Tre chưa phát hiện dịch bệnh này.